Kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tới cung Kantha Bopha, dâng hoa tại tượng đài Norodom Sihanouk và gặp Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh, đối với mỗi người dân Việt Nam, hình ảnh cố quốc vương Norodom Sihanouk, Hoàng Thái hậu Norodom Monineath Sihanouk, quốc vương Norodom Sihamoni luôn là biểu tượng cao đẹp của tình hữu nghị giữa hai dân tộc Campuchia, Việt Nam.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn những tình cảm cao quý và sự ủng hộ giúp đỡ quý báu của.
Cố Quốc vương, của Hoàng Thái Hậu, của Quốc vương và các vị lãnh đạo Thượng viện, Quốc hội Nhân dân Campuchia đã dành cho Việt Nam trong những năm tháng khó khăn nhất của sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, thống nhất đất nước.

Tổng Bí thư, Chủ tịch nước kính chúc Hoàng Thái hậu mạnh khỏe, an khang, trường thọ, tiếp tục có những đóng góp quan trọng vì sự phát triển phồn vinh của Vương quốc Campuchia và tình hữu nghị vĩ đại giữa hai dân tộc.